Sáng nay, Diễn đàn Logistics Việt Nam 2020 đã được tổ chức tại Hà Nội với chủ đề.
Cắt giảm chi phí logistics, nâng cao năng lực cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế.
Tham dự diễn đàn có đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Với lĩnh vực logistics, mặc dù các cam kết trong các FTA thế hệ mới có thể mang tới nhiều cơ hội.
Như gia tăng quy mô thị trường, tăng hiệu quả kinh doanh, giảm chi phí.
Tuy vậy, những thách thức đặt ra cũng rất lớn khi doanh nghiệp phải cạnh tranh với các đối thủ gay gắt hơn.
Dịch vụ logistics ở nước ta còn khá cao, làm tăng cái giá thành, giảm sức cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam nói riêng, sức cạnh tranh của cả nền kinh tế Việt Nam nói chung, còn thiếu cái sự kết nối trong quy hoạch giữa các ngành, các lĩnh vực, rồi chất lượng cái hệ thống kết cấu hạ tầng, giao thông, thương mại, công nghệ thông tin còn hạn chế và việc kết nối với các nước trong khu vực còn chậm. Sự kết hợp giữa thương mại điện tử và logistics thì chưa được thực hiện có hiệu quả.
Đặc biệt là cái năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ logistics ở Việt Nam.
Còn chưa cao so với các nước trong khu vực và thế giới.
Phó Thủ tướng cũng cho rằng cần có chính sách phù hợp, giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp chịu ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đặc biệt là hỗ trợ vốn gắn với tái cơ cấu chuỗi cung ứng, dịch vụ logistics.
Giúp doanh nghiệp khai thác hiệu quả cơ hội từ các cam kết hội nhập.
Cũng tại diễn đàn đã diễn ra lễ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích trong phát triển dịch vụ logistics.
Lễ ký kết một số biên bản ghi nhớ hợp tác trong ngành và lễ công bố báo cáo Logistics Việt Nam hai nghìn hai mươi.